Nhân kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, chiều 27 tháng 2, đồng chí Nguyễn Quang Dương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu đã đến thăm chúc mừng và động viên đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Ngành y tế tỉnh, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Sở Y tế Bạc Liêu.
Cũng nhân dịp này, sáng 27 tháng 2, Sở Y tế Bạc Liêu tổ chức họp mặt các cán bộ lãnh đạo.
Ngành y tế của tỉnh các thời kỳ, hơn 150 đại biểu là thầy thuốc ưu tú, thầy thuốc tiêu biểu.
Cán bộ lãnh đạo ngành y tế tỉnh đến dự.